Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang, thu giữ nhiều đối tượng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Phát hiện lực lượng công an đang vây bắt, các đối tượng liền tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 29 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền đã bị các mũi công tác tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hơn 72 triệu đồng, 18 xe gắn máy, kiểm tra trên người thu giữ thêm 21 điện thoại di động.